Bộ Tư pháp Hàn Quốc cho biết Tổng thống nước này Yoon suk yeol đã ký lệnh đặc xá đối với cựu Tổng thống Lee Myung Bak cùng một số cựu quan chức chính phủ.
Đây là lần thứ hai Tổng thống Yoon suk yeol ký sắc lệnh đặc xá kể từ khi nhậm chức vào hồi tháng 5 vừa qua.
Với lệnh đặc xá mới có hiệu lực từ ngày 28 tháng 12, ông Lee Myung Bak sẽ được miễn 15 năm tù còn lại trong án tù 17 năm theo phán quyết công bố hồi tháng 10 năm 2020 về tội hối lộ và tham ô.
Tuy nhiên, vì lý do sức khỏe, ông Lee Myung Bak đã được hoãn thi hành án từ tháng 6 năm 2020.
Trong đợt đặc xá lần này, Tổng thống Hàn Quốc cũng ân xá cựu thống đốc Nam Gyeongsang, tỉnh Kim Kyung-soo, một chính khách thân cận với cựu Tổng thống Moon Jae-in.
Ngoài ra, trong danh sách người được đặc xá còn có một số cựu quan chức chính phủ khác.